Các du khách trên 50 tuổi đến Thái Lan có thể được gia hạn thị thực tối đa là 10 năm so với mức quy định hiện hành là một năm.
Đây là chính sách vừa được nội các Thái Lan thông qua nhằm thu hút thêm khách du lịch tới xứ sở Chùa Vàng.
Chính phủ Thái Lan cho biết việc cấp thị thực dài hạn 10 năm cho các khách du lịch trên 50 tuổi đòi hỏi nhiều điều kiện.
Theo đó, người nước ngoài muốn có thị thực này phải có thu nhập hàng tháng tối thiểu là 100.000 bạt.
Tức là khoảng 2.777 đô la, hoặc có tối thiểu 3 triệu bạt, khoảng 83.333 đô la gửi trong tài khoản ngân hàng ít nhất một năm.
Đồng thời phải có bảo hiểm y tế có thời hạn tối thiểu một năm và trị giá tối thiểu 1.000 đô la.
Thị thực này ban đầu sẽ có hiệu lực trong 5 năm và có thể gia hạn 5 năm tiếp theo.
Mức phí cấp thị thực là 10.000 bạt.
Mặc dù thời hạn thị thực 10 năm, nhưng người có thị thực vẫn phải trình diện cảnh sát nhập cư cứ 90 ngày một lần như trước đây.